Thống kê mới nhất của Hiệp hội Bảo hiểm cho thấy tổng doanh thu phí bảo hiểm toàn thị trường bảo hiểm những tháng vừa qua đạt 61.475 tỷ đồng, tăng trưởng 22,2% so với cùng kỳ năm 2015.
Trong đó, khối các doanh nghiệp bảo hiểm phi nhân thọ tăng trưởng 12,69% so với cùng kỳ năm 2015, với tổng doanh thu phí đạt 27.084 tỷ đồng.
Theo ông Ngô Trung Dũng, Phó Tổng Thư ký Thường trực Hiệp hội Bảo hiểm Việt Nam, mặc dù nền kinh tế còn nhiều khó khăn thử thách, nhưng các doanh nghiệp đã và đang duy trì được tốc độ tăng trưởng khả quan và phát triển theo chiều sâu để có được thành quả bền vững.
Đặc biệt trước những thiệt hại không thể đo đếm được do thiên tai, bão lũ, ngành bảo hiểm được nhìn nhận là tấm lá chắn không thể thiếu của nền kinh tế.
Các chuyên gia bảo hiểm nhận định, năm 2017, các doanh nghiệp bảo hiểm sẽ vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng ổn định khoảng 20%.
Trong một vài năm tới, nhiều khả năng ngành bảo hiểm sẽ cán mốc doanh thu 100.000 tỷ đồng, chưa kể doanh thu từ đầu tư.